Thưa quý vị, theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia thì từ đêm qua cho đến ngày mai 27 tháng 10.
Trên khắp cả nước, xu thế thời tiết chủ đạo là có mưa rào và dông rải rác.
Riêng tại khu vực Bắc Bộ, trong đó có thủ đô Hà Nội thì trưa chiều trời nắng, đêm và sáng trời lạnh.
Quý vị lưu ý mang theo ô, áo mưa cũng như là áo khoác mỏng.
Ngoài ra thì hiện trên Biển Đông cũng mới hình thành một áp thấp nhiệt đới.
Vào hồi 4 giờ sáng nay, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới cách Khánh Hòa khoảng 300 km.
Cách Ninh Thuận khoảng 280 km.
Gió mạnh nhất vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6, cấp 7, giật cấp 9.
Bán kính gió mạnh từ cấp 6 giật từ cấp 8 trở lên, khoảng 100 km tính từ tâm áp thấp nhiệt đới.
Dự báo trong vòng 24 giờ tới, áp thấp nhiệt đới sẽ di chuyển chủ yếu theo hướng Tây Tây Bắc.
Mỗi giờ đi được khoảng 10 km, đi vào khu vực từ Khánh Hòa cho đến Bình Thuận.
Và sẽ suy yếu thành một vùng áp thấp.
Trên biển dự báo sẽ có gió mạnh, sóng lớn cao từ 2 đến 4 mét.
Từ chiều nay thì trên đất liền khu vực ven biển từ Bình Định đến Ninh Thuận.
Cũng có gió mạnh dần lên cấp 6, giật cấp 7, cấp.
Trước tình hình trên, Thủ tướng Chính phủ đã ký ban hành công điện về việc chủ động ứng phó áp thấp nhiệt đới.
Có khả năng mạnh lên thành bão và khắc phục hậu quả mưa lũ tại các tỉnh miền Trung.
Để chủ động ứng phó với áp thấp nhiệt đới, bảo đảm an toàn tính mạng của người dân.
Và khắc phục nhanh hậu quả mưa lũ. Thủ tướng Chính phủ yêu cầu Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố.
Từ Quảng Trị đến Bình Thuận và khu vực Tây Nguyên, khẩn trương ra soát.
Triển khai công tác ứng phó với áp thấp nhiệt đới có thể mạnh lên thành bão.
Trong đó tập trung hướng dẫn, bảo đảm an toàn cho tàu thuyền hoạt động trên biển, ven biển.
Triển khai biện pháp bảo đảm an toàn dân cư trong trường hợp xảy ra mưa lũ lớn.
Các tỉnh Quảng Nam, Quảng Ngãi và Thừa Thiên Huế tập trung khắc phục nhanh hậu quả mưa lũ.
Tổ chức thăm hỏi, hỗ trợ các gia đình bị thiệt hại, cứu trợ lương thực cho các hộ có nguy cơ thiếu đói.
Khắc phục nhanh các tuyến giao thông, hồ đập bị sự cố, xử lý bảo đảm vệ sinh môi trường sau khi lũ rút.
Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn, Bộ Quốc phòng, Bộ Công an.
Chỉ đạo bố trí lực lượng, phương tiện, sẵn sàng hỗ trợ địa phương triển khai công tác ứng phó.
Và khắc phục hậu quả áp thấp nhiệt đới, bão, mưa lũ theo đề nghị của địa phương.
Bộ Giao thông Vận tải phối hợp với các địa phương chỉ đạo khắc phục nhanh sự cố sạt lở trên các tuyến giao thông chính.
Để bảo đảm giao thông an toàn, thông suốt, nhất là trên tuyến quốc lộ 1A và đường sắt Bắc Nam.
Bộ Tài nguyên và Môi trường theo dõi chặt chẽ diễn biến của áp thấp nhiệt đới, mưa lũ.
Dự báo, thông tin kịp thời để các cơ quan liên quan và người dân biết chủ động triển khai các biện pháp ứng phó.
Hướng dẫn, giám sát việc vận hành liên hồ chứa theo thẩm quyền.
Các bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, Công thương và các bộ ngành khác có liên quan.
Theo chức năng quản lý nhà nước và nhiệm vụ được giao, chủ động chỉ đạo công tác bảo đảm an toàn hồ đập.
Bảo vệ sản xuất, hệ thống điện và kịp thời hỗ trợ địa phương khắc phục nhanh hậu quả mưa lũ.
Ban chỉ đạo quốc gia về phòng chống thiên tai tổ chức theo dõi chặt chẽ diễn biến của áp thấp nhiệt đới.
Mưa lũ, chủ động chỉ đạo triển khai biện pháp ứng phó phù hợp với diễn biến thực tế.
Bảo đảm kịp thời, hiệu quả, hạn chế thiệt hại do thiên tai.
Trước những diễn biến của áp thấp nhiệt đới và bão trên Biển Đông.
Thực hiện chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ về việc chủ động triển khai công tác ứng phó với bão.
Mưa lũ và chỉ đạo của Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai.
Ủy ban nhân dân tỉnh, Ban chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Phú Yên.
Chủ động triển khai ứng phó với áp thấp nhiệt đới, bão, mưa lũ trên địa bàn tỉnh Phú Yên.
Theo thông tin từ Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Phú Yên.
Hiện có 239 tàu cá với 1.286 lao động đang hoạt động trên các vùng biển.
Trong đó hoạt động xa bờ, vùng biển giữa Biển Đông và Đông Nam quần đảo Trường Sa.
Có 170 tàu cá với 998 lao động.
Hoạt động gần bờ và đi về trong ngày, vùng biển các tỉnh từ Bình Định đến Bình Thuận.
Có 69 tàu cá với 288 lao động.
Số phương tiện còn lại đang neo đậu.
Tại các bến bãi địa phương, tất cả chủ phương tiện tàu cá trên đều đã nhận được thông tin.
Về tình hình diễn biến áp thấp nhiệt đới có thể mạnh lên thành bão.
Chủ động di chuyển ra khỏi khu vực nguy hiểm và thường xuyên liên lạc được về với gia đình.
Theo dự báo thì Khánh Hòa là một trong những địa phương sẽ chịu ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới.
Có thể mạnh lên thành bão số 9.
Vì vậy, các biện pháp chuẩn bị ứng phó với bão đang được Công an tỉnh Khánh Hòa tích cực triển khai.
Sau đây là ghi nhận của nhóm phóng viên tại thành phố Nha Trang.
Những lời nhắc nhở được lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Khánh Hòa.
Liên tục phát loa tuyên truyền tại các địa bàn sung yếu, khu vực tránh chú bão của tàu thuyền.
Các chủ phương tiện, thuyền bè được tuyên truyền chủ động các phương án.
Bảo đảm an toàn tính mạng.
Tài sản trước nguy cơ áp thấp nhiệt đới trên Biển Đông.
Đang mạnh lên thành cơn bão số 9 và có khả năng đổ bộ vào tỉnh Khánh Hòa.
Phối hợp với lại lực lượng cảnh sát giao thông đường thủy, lực lượng trạm biên phòng ở cảng Hòn Rớ.
Để hướng dẫn bà con, tuyên truyền cho bà con về cái việc mà cảnh báo.
Về cái việc mà nguy cơ cơn bão sắp đổ bộ.
Đồng thời là hướng dẫn bà con chằng chéo dây một cách an toàn.
Và cử người ở tại phương tiện tàu cá để đảm bảo giữ cho phương tiện và tài sản của mình.
Đến thời điểm này thì theo ghi nhận của ban quản lý cảng cá Hòn Rớ.
Thì có gần 200 lượt phương tiện tàu thuyền đang neo đậu tránh trú bão ở tại cảng.
Theo ghi nhận của phóng viên, trên vịnh Nha Trang, phần lớn các phương tiện tàu thuyền.
Đang hoạt động đã trở về nơi tránh trú bão, neo đậu an toàn.
Tại cảng Hòn Rớ, Cửa Bé, khu vực cầu Bình Tân.
Số phương tiện còn lại đang tiếp tục di chuyển về bờ để neo đậu.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Khánh Hòa thường xuyên túc trực.
Tuần tra trên biển, nhắc nhở bà con ngư dân nhanh chóng về bờ tìm nơi tránh trú an toàn.
Đối với các lồng bè nuôi trồng thủy sản trên vịnh, đơn vị cũng bố trí tổ công tác.
Tăng cường tuyên truyền, hỗ trợ nhân dân trang néo phương tiện, lồng bè.
Chủ động các phương án di rời, đảm bảo an toàn tài sản, tính mạng.
Trước khi áp thấp có thể mạnh lên thành bão, đổ bộ vào đất liền.
Từ ngày hôm nay cho đến tối ngày mai là lực lượng chúng tôi sẽ tăng cường công tác.
Tuần tra kiểm soát là cương quyết.
Là không để cho những cái phương tiện là xuất bến. Chúng tôi sẽ tuyên truyền đến từng chủ phương tiện.
Từng chủ bè là buộc nếu bão, nếu khả năng bão có thể xảy ra trên địa bàn tỉnh Khánh Hòa.
Thì buộc phải di dời những phương tiện và bè về nơi cho bảo an toàn.
Thời điểm này tại Khánh Hòa, thời tiết đã bắt đầu cho thấy sự ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới.
Có khả năng mạnh lên thành bão đang ngày càng.
các hoạt động vận chuyển
Các hoạt động vận chuyển, đánh bắt trên biển đã bị tạm dừng từ 18 h ngày 25 tháng 10.
Công tác tuyên truyền phòng chống bão đang tiếp tục được lực lượng công an Khánh Hòa.
Chủ động triển khai một cách quyết liệt, bằng mọi cách phải đảm bảo an toàn tài sản.
Sức khỏe, tính mạng của nhân dân.
Mưa lớn kéo dài không ngớt khiến cho nhiều tuyến giao thông.
Nhất là đường về các huyện miền núi vùng sâu của tỉnh Quảng Nam bị sạt lở nặng.
Giao thông ách tắc, các địa phương trong tỉnh đã huy động tối đa lực lượng tại chỗ để khắc phục.
Ứng nhu cầu vận chuyển lương thực, hàng thiết yếu đến người dân.
Đến ngày hôm qua, trên các tuyến quốc lộ 14H, 40B, 24C qua địa phận các xã Phước Ninh.
Quế Lâm của huyện Nông Sơn, xã Trà Mai, Trà Gion của huyện Nam Trà My và nhiều nơi trên quốc lộ 24C.
Giao thông đã trở lại bình thường.
Lượng đất đá sạt lở vùi lấp trên các tuyến tỉnh lộ 617 và 618.
Thuộc địa phận các xã Tam Quang, Tam Huyệt của huyện Núi Thành.
Đã được san ủi bước một, giao thông cơ bản thông suốt.
Khu gian đường sắt giữa hai ga Núi Thành tỉnh Quảng Nam và Trì Bình tỉnh Quảng Ngãi bị sạt lở.
Nền đường sắt bị khoét sâu với chiều dài đoạn bị hư hỏng là 40 mét đã được khắc phục và thông tuyến.
Tình hình mưa lũ còn diễn biến phức tạp.
Các địa phương trong tỉnh đang duy trì ở mức cao các phương án phòng tránh tai nạn do lũ lụt, sạt lở đất bất ngờ xảy ra.